Khoảng 5 giờ sáng nay, bão số 2 đã đổ bộ vào thành phố Hải Phòng, gây gió cấp 8, cấp 9 và mưa lớn trên diện rộng.
Sơ bộ ban đầu thì không gây thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, bão số 2 đã đổ bộ vào lúc 1 giờ ngày 4 tháng 7, gió cấp 8 giật cấp 9.
So với thời điểm bão đổ bộ thì sức gió đã giảm.
Huyện Cát Hải và đảo Hòn Dấu quan trắc được gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, gây sóng lớn mưa nhỏ.
Do ảnh hưởng của bão số 2, nhiều cây xanh đã bị gãy đổ bật gốc.
Tại địa bàn các quận trung tâm thành phố, nhiều công nhân vệ sinh môi trường đang tiến hành thu dọn những cây xanh bị gãy đổ, giúp giải tỏa giao thông.
Ở khu du lịch Đồ Sơn cũng có nhiều cây xanh và cột điện bị đổ.
Một số đoạn bờ kè tại khu 1 bị sóng đánh bay.
Sơ bộ ban đầu chưa có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản không đến mức nghiêm trọng.
Các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực làm nhiệm vụ ứng phó, khắc phục ảnh hưởng của bão số 2.